Bất cập, đặc biệt là vụ điều năm nay, bà con nông dân huyện Bù Đăng mất mùa trầm trọng, nhiều hộ gần như mất trắng. Còn tại Lâm Đồng, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành hàng loạt các văn bản chỉ đạo lực lượng chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương điều tra và xử lý nghiêm các vụ việc phá rừng, chống người thi hành công vụ tại các huyện Lâm Hà, Đạ Huoai và Đam Rông.
Theo đó, tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các cơ quan chức năng, đơn vị lực lượng chức năng và chính quyền cơ sở tăng cường các giải pháp phòng chống các hành vi vi phạm các quy định về quản lý và bảo vệ rừng.
Đối với vụ phá 3,9 hecta rừng tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng.
Huyện Đam Rông, chính quyền tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các cơ quan chức năng thuộc huyện khẩn trương thực hiện việc điều tra, xác định đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đình chỉ công tác đối với cán bộ, viên chức liên quan đến đơn vị chủ rừng, kiểm lâm địa bàn và lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Phi Liêng kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm sai phạm để xử lý nghiêm theo đúng thẩm quyền.

Đối với cơ sở kinh doanh đồ chơi Tuấn Hiền có địa chỉ tại kiosk số 36, chợ Vườn Hoa, phường Lam Sơn và kho chứa hàng tại địa chỉ số 3/12/179, đường Nguyễn Tĩnh, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa do ông Lê Nguyên Tuấn sinh năm 1963 làm chủ.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ hơn 2.000 khẩu súng đồ chơi các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh đã không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ và hóa đơn liên quan đến số đồ chơi nguy hiểm này.
Cùng ngày, đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn thành phố Thanh Hóa nhằm tăng cường công tác quản lý và xử lý các hành vi vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thưa quý vị, là địa phương có đường biên giới dài gần 100 km, nhiều sông ngòi, cây rạch chằng chịt nên nhiều đối tượng buôn lậu đã đổ về địa bàn của tỉnh An Giang để vận chuyển hàng cấm qua biên giới, nhất là vào mùa nước lũ tràn đồng.
Và trước tình hình trên thì lực lượng chức năng tại địa phương đã triển khai nhiều giải pháp để kịp thời ứng phó với tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới, trong đó nòng cốt là công an và bộ đội biên phòng.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, Công an tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng chống buôn lậu tại địa phương phát hiện tại khu vực kênh Vĩnh Tế, huyện Tịnh Biên có một ghe chở gỗ chở theo hơn 30.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu hết sức tinh vi.
Các đối tượng vận chuyển đã bỏ trốn.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng bắt quả tang hai xe mô tô đang vận chuyển 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu tại khu vực xã Bình Long, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên khi bị phát hiện, các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát, bỏ lại phương tiện cùng tang vật.
Ước tính tổng giá trị hai vụ trên khoảng 450 triệu đồng.
Mặc dù tình hình buôn lậu cơ bản đã được kiềm chế, nhưng do mức lợi nhuận lớn nên các đối tượng luôn tìm cách nhập lậu hàng hóa vào nội địa với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Đặc biệt lợi dụng thời điểm mùa nước nổi như hiện nay.
Đó thì là các đối tượng chia nhỏ số lượng hàng hóa ra để nếu có bị bắt giữ trên biên giới thì là cũng không đến mức để mà xử lý hình sự. Đối tượng vận chuyển là những cư dân biên giới, cho nên là thứ nhất họ thông thạo địa hình, thứ hai là những cái người thân của họ sống ở cặp biên giới, đồng thời cũng là tay mắt che chở giúp đỡ họ là khi mà bị lực lượng chức năng bắt giữ. Cho nên là cái công tác đấu tranh của lực lượng chống buôn lậu trong cái giai đoạn hiện nay là gặp rất là nhiều khó khăn.
Năm nay nước lũ lên nhanh và sớm hơn so với cùng kỳ năm 2018.
Chính vì vậy, cuộc chiến chống buôn lậu cũng vì thế mà càng trở nên cam go và quyết liệt hơn trong thời điểm này.
Lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng, quản lý thị trường để kịp thời đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Sự thẩm lậu các loại hàng hóa qua biên giới.
Trong cái công tác phối hợp với lực lượng công an hải quan trên biên giới.
Thì năm 2017 đã thực hiện là bắt 43 vụ, 7 đối tượng, thu giữ là 8 kg vàng, 11.100 USD và trên 100 triệu ria.
Ngoài ra là bắt gần 45.000 kg đường nhập lậu.
Và 40.780 gói thuốc lá lậu.
Thì Bộ đội Biên phòng An Giang phối hợp với Ban chỉ đạo 389 của các huyện thị biên giới, huyện thị thành biên giới.
Bắt 35 vụ, 4 đối tượng, thu giữ rất nhiều tang vật trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Để hạn chế tình trạng nhập lậu qua biên giới trên địa bàn tỉnh, ngoài việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ban chỉ đạo 389 cần có những giải pháp căn cơ quyết liệt hơn với những chính sách phát triển thương mại mậu dịch khu vực biên giới.
Kết hợp phòng chống buôn lậu gắn với giải quyết việc làm và cải thiện thu nhập để người dân không tham gia tiếp tay buôn lậu.
Theo báo cáo được công bố mới đây của Tổ chức Du lịch Thế giới Liên Hợp Quốc.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ ba trong top 10 nước có mức tăng khách du lịch quốc tế lớn nhất trong năm 2017 so với năm hai nghìn.
Trong mấy năm gần đây, ngành du lịch Việt Nam đã có những phát triển đáng kể.
Kết quả của sự phát triển đó chính là lượng du khách ồ ạt đổ tới nhiều thành phố có thế mạnh về du lịch như Đà Nẵng, Hội An, Nha Trang, Huế, Thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội.
Riêng 8 tháng đầu năm 2018, khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt hơn 10,4 triệu lượt người, tăng 22,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong khu vực, Việt Nam được đánh giá là đất nước có tiềm năng về du lịch hơn hẳn Ấn Độ, một quốc gia lớn hơn Việt Nam nhiều về diện tích và quy mô.
Theo một cuộc khảo sát được thực hiện vào đầu năm 2017 đối với du khách trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì trung bình cứ 10 khách du lịch có đến 8 người cho biết là muốn quay trở lại Việt Nam thêm nhiều lần nữa.
Bước vào năm học mới 2018-2019, nhiều trường tiểu học dân lập ở Nguyễn Bỉnh Khiêm ở thành phố Buôn Ma Thuột đã trở thành trường đầu tiên của tỉnh Đắk Lắk có lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Và đây là mô hình tiên tiến giúp bảo vệ.
Môi trường và an toàn cho cả thầy và trò của trường. Ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng về vấn đề này. Để chuẩn bị cho năm học mới, thời gian qua trường tiểu học dân lập Nguyễn Bỉnh Khiêm ở thành phố Buôn Ma Thuột đã đầu tư gần 1 tỷ đồng để lắp đặt hệ thống sử dụng điện bằng năng lượng mặt trời với tổng diện tích lắp đặt trên 200 m² tấm hấp thu nhiệt.
Hệ thống này đủ đáp ứng lượng điện năng tiêu thụ khoảng 5.000 kW một tháng của trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Khi đi vào hoạt động, trung bình một ngày.
Với thời tiết nắng bình thường, hệ thống này sẽ thu được khoảng 130 kW điện, đủ đáp ứng tốt việc dạy học sinh hoạt của nhà trường.
Tuy rằng chi phí ban đầu thì có nhiều tệ tật, nhưng về lâu về dài thì đó là cái nguồn năng lượng mà mong muốn của chúng tôi sẽ được thực hiện trong cái thời gian sắp đến để mà đảm bảo được cái năng lượng sạch.
Mà hiện nay thế giới cũng như là chính phủ cũng đang kêu gọi mọi người dân hãy làm sao tiết kiệm năng lượng.
Trong đó là tiết kiệm năng lượng điện thì cái việc mà sử.
Dụng cái năng lượng điện mặt trời góp phần làm tiết kiệm cho cái điện của quốc gia hiện nay đang trong cái tình hình là thiếu thốn, khó khăn.
Và hơn nữa là nhà trường cũng muốn là làm giảm đi cái nóng lên của trái đất.
Hệ thống điện mặt trời hòa lưới sử dụng là rất phù hợp với lại các cơ quan và trường học.
Vì khi mà sử dụng thì hệ thống các tấm pin sẽ thu quang năng để chuyển thành điện năng.
Tải trực tiếp để cho các thiết bị sử dụng ở dưới.
Chúng tôi đánh giá là hệ thống điện mặt trời này một năm có thể sản sinh được 46.000 kW điện.
Cũng như tiết kiệm khoảng 100 triệu đồng cho nhà trường.
Đây là một việc làm thiết thực của trường tiểu học dân lập Nguyễn Bỉnh Khiêm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhằm góp phần giảm chi phí tiêu thụ điện năng, góp phần bảo vệ môi trường và bảo vệ nguồn năng lượng đang ngày càng cạn kiệt.
Thưa quý vị, sau khi tốt nghiệp đại học, về đi làm thuê cho một vài nhà hàng ở địa phương.
Cuộc sống của anh Tráng A Chu ở huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vẫn bấp bênh và chưa ổn định.
Thế nhưng không cam chịu đói nghèo, Tráng A Chu đã quyết định đầu tư và bắt tay kinh doanh vào lĩnh vực du lịch.
Xây dựng một khu lưu trú riêng với những nét độc đáo và mới lạ ở địa phương.
Câu chuyện khởi nghiệp của chàng trai người Mông này.
Cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn. Nhận thấy hướng phát triển du lịch của quê nhà, từ cuối năm 2014, anh Tráng A Chu đã bàn với vợ, mạnh dạn vay quỹ tín dụng nông trường Mộc Châu và anh em bạn bè hơn 400 triệu đồng đầu tư phát triển khu nhà nghỉ cộng đồng. Khu nhà nghỉ được xây dựng mang đậm phong cách truyền thống của dân tộc Mông và dân tộc Thái, nhưng vẫn có những nét.
Tân mới lạ, độc đáo. Trong Hua Tạt thì du khách chủ yếu là đến trải nghiệm văn hóa, như là buổi chiều thì có thể đi trekking.
Đi xem bà con làm nương làm rẫy rồi đi cùng gia đình A Chu đi cho lợn ăn ở rừng.
Rồi đi lên rừng thông của Hua Tạt để một vòng trekking và buổi chiều thì có thể về 3-4 giờ chiều đó.
Ta về vào một cái gia đình nào đó kể về văn hóa, phong tục tập quán hoặc là những cái phong trào trải nghiệm như là làm giấy.
Từ cây giang của người Hơ Mông, rồi là giá bánh dày.
Sau một thời gian đi vào hoạt động, cơ sở lưu trú của A Chu được Hiệp hội Du lịch tỉnh Sơn La giới thiệu.
Giúp đỡ kết nối với hơn 50 công ty du lịch lữ hành thường xuyên đưa khách tới nghỉ.
Bên cạnh đó, các đơn vị này cũng tập huấn miễn phí, hỗ trợ A Chu nâng dần chất lượng dịch vụ.
Hiện nay, bình quân mỗi tháng homestay của anh A Chu thu hút khoảng 180 tới 200 lượt khách tới thăm.
Nghỉ, tham gia các hoạt động.
Trải nghiệm cộng đồng. 6 tháng đầu năm vừa rồi A Chu cảm thấy là khách tăng rất.
hiện nay bình quân mỗi tháng homestay của anh a chu thu hút khoảng một trăm tám mươi hai trăm linh lượt khách tới thăm
Nguồn thu nhập cao hơn và có điều kiện để vay vốn.
hiện nay bình quân mỗi tháng homestay của anh a chu thu hút khoảng một trăm tám mươi hai trăm linh lượt khách tới thăm
nghỉ tham gia các hoạt động
hiện nay bình quân mỗi tháng homestay của anh a chu thu hút khoảng một trăm tám mươi hai trăm linh lượt khách tới thăm
nghỉ tham gia các hoạt động
Nơi thung lũng Hua Tạt, Vân Hồ, chàng trai người Mông Tráng A Chu đang cùng bà con dân bản đoàn kết, quyết vượt đói nghèo từ làm du lịch.
Thành công bước đầu của các mô hình homestay như của A Chu đang góp phần giới thiệu thêm điểm đến mới hấp dẫn.
Trong hành trình du lịch trên cao nguyên Mộc Châu và Vân Hồ của du khách.